Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với gió hội tụ trên cao, đêm ngày 22 và rạng sáng ngày 23 tháng 4.
Các địa phương của tỉnh Yên Bái, Phú Thọ, Tuyên Quang và Hà Giang có mưa rất to kèm theo rông lốc, mưa đá.
Khiến nhiều nhà cửa và hoa màu bị thiệt hại nặng.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, mưa đá rông lốc làm hai người chết.
Một người bị thương, hơn 700 ngôi nhà bị tốc mái, nhiều diện tích lúa, cây trồng bị gãy đổ.
Nhiều công trình bị hư hỏng, ước tính thiệt hại nhiều tỷ đồng.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Đã xuống kiểm tra huy động lực lượng tại chỗ, khẩn trương giúp các hộ gia đình khôi phục nhà ở, ổn định cuộc sống.